Bệnh nhân là ông N, 63 tuổi, có tiền sử tăng huyết áp, rối loạn mỡ máu, hút thuốc lá mỗi ngày 1 đến 2 bao trong nhiều năm.
2 tuần trước, ông N đang đi bộ thì chóng mặt, mất thăng bằng, phải nằm một chỗ.
Tưởng bị rối loạn tiền đình, ông mua thuốc uống không đỡ.
Đi khám, bác sĩ chẩn đoán ông bị thoái hóa myelin.
Cho thuốc uống, sau một ngày, ông xuất hiện thêm đau đầu, tê bì tay chân, được gia đình đưa đến Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Thầy thuốc ưu tú, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Hiền, Giám đốc Trung tâm Chẩn đoán hình ảnh và Điện quang can thiệp cho biết.
Chụp cộng hưởng từ cho thấy người bệnh bị hẹp và sơ vữa nhiều đoạn mạch máu trọng yếu của não.
Nguy hiểm nhất là hẹp khít 90% đoạn động mạch thân nền kèm theo có thiểu sản động mạch đốt sống phải, là động mạch cung cấp nguồn máu chính cho thân não.
Ngoài ra còn có xơ vữa, vôi hóa rải rác khắp các đoạn động mạch cảnh trong hai bên, động mạch đốt sống và hệ mạch vành.
Bệnh nhân có khả năng đột quỵ và nguy hiểm đến tính mạng bất kỳ lúc nào.
Phó giáo sư Hiền cho biết bệnh nhân cần được nong và đặt stent ngay để tái thông phần động mạch thân nền, ngăn nguy cơ đột quỵ.
Thành mạch máu của người bệnh đoạn hẹp động mạch thân nền đã yếu, xơ vữa nặng, quá trình nong có thể làm nứt, tách mạch gây nhồi máu não, có thể tử vong ngay trong lúc can thiệp.
Nhưng đây là phương án điều trị duy nhất, chúng tôi quyết định mạo hiểm để cứu người bệnh, Phó giáo sư Hiền nói.
Ekip định vị tổn thương trên phim chụp mạch số hóa nền và chụp mạch 3D để xác định chính xác vị trí và kích thước đoạn hẹp.
Sau đó, bác sĩ tiến hành nong nhiều lần, từng chút một để tránh tổn thương tối đa lên mạch máu.
Sau 30 phút, bác sĩ nong mạch an toàn, đặt stent thành công vào phần mạch bị hẹp khít, kiểm tra lại bằng máy chụp mạch máu cho thấy máu lưu thông tốt, không có tai biến hay tắc các nhánh lành.
Sau can thiệp, ông N được chăm sóc chế độ dinh dưỡng hợp lý và tập phục hồi vận động.
Bác sĩ kê thêm thuốc chống đông máu, thuốc điều trị rối loạn mỡ máu để kiểm soát tình trạng xơ vữa của động mạch bị hẹp còn lại.
Ông N sức khỏe cải thiện tốt, tỉnh táo, nói chuyện bình thường, tay chân cử động tốt và xuất viện sau 2 ngày.
Động mạch thân nền cấp máu cho thân não, nơi có hai trung tâm điều phối chỉ huy tuần hoàn và hô hấp.
Ngoài ra còn có các dây thần kinh sọ quan trọng điều khiển chức năng nói, nuốt, thăng bằng.
Hẹp động mạch thân nền xảy ra khi các mảng xơ vữa tích tụ lâu ngày, khiến thành mạch máu dày cứng, thu hẹp lại.
Ai cũng có thể mắc bệnh.
Nguy cơ cao hơn xảy ra ở người có bệnh rối loạn chuyển hóa như tiểu đường, rối loạn mỡ máu, hút thuốc lá.
Phó giáo sư Hiền cho biết, hẹp động mạch thân nền nặng sẽ dẫn đến đột quỵ với tỷ lệ tử vong đến 95% nếu không được tái thông kịp thời.
Đây là thể đột quỵ nặng nề nhất với nguy cơ tử vong và tàn phế cao nhất trong đột quỵ não.
Nếu may mắn qua khỏi, người bệnh vẫn có nguy cơ tàn phế và đời sống thực vật kéo dài.
Triệu chứng hẹp động mạch thân nền thường khá mơ hồ, gồm hoa mắt, chóng mặt, mất thăng bằng, đau đầu, buồn nôn.
Nhiều người nhầm lẫn với triệu chứng của rối loạn tiền đình, dễ bỏ qua hoặc phát hiện muộn.
Trong trường hợp đột quỵ do tắc hoàn toàn động mạch thân nền, bệnh nhân sẽ có biểu hiện đột ngột ngã, yếu liệt tứ chi, hôn mê, ngừng tim ngừng thở và thường dẫn đến tử vong nếu không được cấp cứu kịp thời.
Phó giáo sư Hiền cho biết, lối sống sinh hoạt không lành mạnh có thể tăng nguy cơ hình thành xơ vữa mạch máu, gây hẹp tắc mạch dẫn đến nguy cơ đột quỵ như thức khuya, tiêu thụ nhiều đồ ăn nhanh, thực phẩm chế biến sẵn, đồ ăn chiên rán.
Hút thuốc lá hoặc tiếp xúc khói thuốc lá thường xuyên cũng là một trong những nguyên nhân gây tích tụ mảng bám trong lòng mạch máu.
Phó giáo sư Hiền khuyến cáo mọi người nên có chế độ dinh dưỡng, ngủ nghỉ lành mạnh, bỏ hút thuốc và hạn chế tối đa tiếp xúc với khói thuốc lá.
Người bệnh có bệnh nền về tim mạch, tiểu đường, rối loạn mỡ máu cần tuân thủ nghiêm túc phác đồ điều trị và đều đặn thăm khám định kỳ.
Khi xuất hiện các triệu chứng như chóng mặt thường xuyên, nôn ói, khó nói, khó nuốt, tê bì tay chân, người bệnh cần đi khám bác sĩ ngay, không nên chủ quan vì đó có thể là dấu hiệu của hẹp động mạch não, thậm chí là đột quỵ.
Càng phát hiện sớm, khả năng điều trị khỏi cũng như người bệnh được cứu sống và hạn chế di chứng càng cao.
Xơ vữa mạch máu là tình trạng nội mạc bị tổn thương hình thành sẹo, làm thành mạch máu dày lên, xơ cứng, lòng mạch hẹp dần.
Những biến đổi bệnh lý này khiến cho tiểu cầu bám dính lại, tạo nên huyết khối gây nghẽn mạch.
Đồng thời, phần huyết khối này cũng có thể bong ra và vỡ thành nhiều mảnh nhỏ đi vào trong hệ thống tuần hoàn, làm thuyên tắc mạch máu não, tạo nên ổ nhồi máu.
Do nội mạc bị tổn thương nên mạch máu bị giòn yếu, dễ phình vỡ động mạch gây xuất huyết não.
Khi cơn tai biến mạch máu não xảy ra, việc cấp máu cho não bị ngừng trệ đột ngột, gây thiếu oxy và các chất dinh dưỡng cho các vùng não, dẫn đến chết tế bào thần kinh.
Lúc này, bệnh nhân có những biểu hiện như liệt mặt, nhức đầu, liệt vận động, rối loạn ngôn ngữ, rối loạn tâm trí.
Bệnh nhân nhanh chóng tử vong nếu không được cấp cứu kịp thời.
Nhiều trường hợp được cứu sống nhưng có thể bị tàn phế suốt đời, giảm tuổi thọ và không có khả năng lao động, khó hòa nhập cuộc sống bình thường.
Xơ vữa động mạch là bệnh tiến triển chậm, có thể bắt đầu sớm nhất là thời thơ ấu.
Mặc dù nguyên nhân xơ vữa động mạch chính xác vẫn chưa được biết, xơ vữa động mạch có thể bắt đầu tổn thương hoặc chấn thương ở lớp bên trong của động mạch gây ra bởi.
Huyết áp cao, cholesterol cao, hút thuốc và các chế phẩm thuốc lá khác, kháng insulin, béo phì hoặc tiểu đường, viêm tử các bệnh chẳng hạn như viêm khớp, lupus hoặc nhiễm trùng, hoặc viêm không rõ nguyên nhân.
Một khi thành trong của động mạch bị tổn thương, các tế bào máu và các chất khác thường đóng cục tại vị trí chấn thương và tích tụ trong lớp lót bên trong của động mạch.
Theo thời gian, chất béo càng tích tụ làm từ cholesterol và các sản phẩm tế bào khác cũng bám tại vị trí chấn thương và làm cứng, thu hẹp các động mạch của người bệnh.
Các cơ quan và mô liên kết với các động mạch bị chặn sau đó không nhận đủ máu để hoạt động bình thường.
Cuối cùng, các mảnh của chất béo có thể vỡ ra và xâm nhập vào máu.
Ngoài ra, lớp lót mịn của mảng bám có thể vỡ, làm tràn cholesterol và các chất khác vào máu.
Điều này có thể gây ra cục máu đông, làm chặn lưu lượng máu đến bộ phận cụ thể của cơ thể.
Chẳng hạn như xảy ra khi dòng máu bị chặn máu đến não gây đột quỵ, cục máu đông cũng có thể di chuyển đến các bộ phận khác trên cơ thể, ngăn chặn dòng chảy đến một cơ quan khác.
Chế độ ăn uống là hết sức quan trọng đối với việc phòng bệnh xơ vữa động mạch ở người cao tuổi.
Cần hạn chế ăn mỡ động vật như mỡ lợn, mỡ bò, mỡ gà mà thay thế vào đó là dùng dầu thực vật như dầu lạc, dầu vừng.
Không nên ăn loại dầu dừa do dầu dừa có nhiều acid béo bão hòa, dễ gây nên hiện tượng xơ vữa động mạch.
Nên ăn các thức ăn có nguồn gốc từ đậu nành như đậu phụ.
Mỗi tuần nên có từ 2 đến 3 ngày ăn cá.
Trong mỡ của cá có nhiều chất béo omega 3 mà chất này rất tốt cho thành động mạch.
Không nên ăn các loại lòng như lòng lợn, lòng trâu, bò và hạn chế ăn tôm, trứng.
Các bữa ăn hàng ngày nên tăng cường lượng rau xanh, hoa quả.
Riêng người bị đái tháo đường nên hạn chế ăn các loại quả ngọt như mít, na, xoài, hồng xiêm.
Cần vận động cơ thể như tập thể dục dưỡng sinh, đi bộ, chơi thể thao tùy theo sức mình.
Nếu vận động đều, có bài bản và phù hợp với từng cá thể thì có thể làm tăng lượng cholesterol tốt, giảm cholesterol xấu.
Và đồng thời làm giảm huyết áp đối với người đang bị huyết áp mạng tính.
Nếu đã áp dụng tất cả các biện pháp nhằm làm giảm cholesterol mà không đạt hiệu quả thì phải dùng thuốc.
Thay đổi lối sống lành mạnh như bỏ hút thuốc, ăn thực phẩm lành mạnh, tập thể dục thường xuyên, duy trì cân nặng hợp lý.